Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định vào tối ngày 16 tháng 10.
Bão Nesat đang ở ngoài khơi Philippines và sẽ đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 6.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 1 giờ ngày 16 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ vĩ Bắc, 122,3 độ kinh đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 90 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 88 km trên giờ, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tới, 19,7 độ Vĩ Bắc, 118,6 độ Kinh Đông, cách phía đông bắc Hoàng Sa 460 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 88 km trên giờ, giật cấp 12.
Di chuyển theo hướng Tây với tốc độ khoảng 15 km trên giờ, đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo bão Nesat sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 15 km trên giờ.
Và đến 19 h ngày 16 tháng 10.
Bão đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm đến cấp 9, giật cấp 11.
Để chủ động ứng phó với bão, giảm thiểu thiệt hại, ổn định sản xuất khi mưa, lũ kéo dài.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ.
Bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão, thông báo cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh.
Và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.